Các doanh nghiệp vận tải và bến xe trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh không được tăng giá cước.
Bảo đảm đầy đủ các loại xe khách để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân dịp Tết Dương lịch năm hai nghìn hai mươi.
Đây là chỉ đạo từ Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Sở Giao thông Vận tải thành phố yêu cầu các doanh nghiệp vận tải và các bến xe không tăng giá cước.
Các đơn vị vận tải ủy thác cho bến xe bán vé có trách nhiệm cung cấp đủ vé để bán cho hành khách.
Trường hợp đơn vị vận tải không đưa vé hoặc đưa không đủ vé, bến xe chủ động bán vé cho xe khách.
Các bến xe cũng được yêu cầu đảm bảo huy động đầy đủ các loại phương tiện xe khách đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Trước, trong và sau dịp Tết Dương lịch năm 2019.
Dự báo dịp Tết Dương lịch, lượng hành khách đi lại trên các tuyến liên tỉnh từ tỉnh Quảng Ngãi và các tỉnh Tây Nguyên.
Tăng từ 25 đến 35% so với ngày thường, tăng từ 5 đến 10% so với cùng kỳ năm trước.